Ngày 25 tháng 2, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng An Thới cho biết, từ sau Tết đến nay, đơn vị đã chủ trì phát hiện bắt giữ 3 tàu chở khoảng 50.000 lít dầu đều. Liên tiếp.
Trong 2 ngày là ngày 21 và ngày 23 tháng 2, tổ công tác đã phát hiện 3 tàu cá. Qua kiểm tra trên các tàu có 50.000 lít chất lỏng màu vàng nhạt, thuyền trưởng và những người trên tàu đều khai nhận số chất lỏng là dầu DO và không có hóa đơn chứng từ hợp pháp. Vụ việc vẫn đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Công Minh.
Trú tại huyện Bến Lức, tỉnh Long An để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ vận chuyển thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Phát hiện xe ô tô bán tải do tài xế Nguyễn Công Minh điều khiển chạy quá tốc độ quy định, lực lượng công an ra hiệu lệnh dừng phương tiện, nhưng tài xế không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Tổ tuần tra đã tiến hành truy đuổi qua nhiều tuyến đường. Khi chạy đến đường DX 05 thuộc phường Phú Mỹ, xe ô tô tải mất lái lao vào bụi cây ven đường, tài xế bỏ trốn chạy và bị tổ tuần tra bắt giữ.
Tiến hành kiểm tra trên xe, lực lượng chức năng phát hiện có 15 bao thuốc lá điếu ngoại không giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Hiện công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đã tiến hành tạm giữ đối tượng cùng toàn bộ tang vật, phương tiện để điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian qua tình hình tội phạm sử dụng không gian mạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản tiếp tục có diễn biến phức tạp với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi hơn.
Nổi lên gần đây là một số đối tượng đã giả mạo lực lượng công an. Các đối tượng này thì gọi điện thoại cho người dân yêu cầu cài đặt, hướng dẫn sử dụng và cập nhật ứng dụng VNeID.
Nhằm chiếm quyền điều khiển điện thoại di động, chiếm đoạt tài sản trong ứng dụng ngân hàng điện tử.
Lực lượng công an khuyến cáo người dân cần nâng cao hơn nữa tinh thần cảnh giác, ý thức tự bảo vệ dữ liệu cá nhân, không đăng, đưa lên mạng xã hội thông tin.
Căn cước công dân, tài khoản định danh điện tử VNeID để không bị các đối tượng lợi dụng nhằm thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Vài ngày trước, anh Cung bất ngờ khi nhận được cuộc gọi từ số máy lạ, tự xưng là người của công an quận Cầu Giấy, liên hệ hướng dẫn anh cập nhật đồng bộ lại tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Do bị lỗi thông tin trên hệ thống dữ liệu. Họ cũng bảo là tài khoản VNeID bị lỗi và yêu cầu lên công an quận. Thì ok, đầu tiên thì anh cũng bảo là rồi mình sẽ sắp xếp thời gian và lên. Nhưng mà ấy, họ lại nói với một cái động thái là giục giã mình, bảo là thế bây giờ anh có lên được.
Luôn không? Cần gấp này kia và nếu mà anh không lên được thì anh liên hệ qua cái số này để chúng tôi hỗ trợ.
May mắn, anh Cung đã nhận ra đây là dạng thức lừa đảo của các đối tượng ngay sau khi đăng nhập kiểm tra tài khoản định danh điện tử của mình.
Vào VNeID thì anh thấy ngay là tài khoản của anh đã được định danh thành công rồi và tích hợp rất nhiều giấy tờ và đã được xác thực hoàn toàn.
Thì thực ra.
Không có lý do gì để mà nó không ấy được.
Bởi vì chắc chắn là mỗi khi mà đăng nhập vào tài khoản thì nó sẽ phải truy xuất vào cơ sở dữ liệu dân cư để nó lấy thông tin ra thì nó mới xác thực được.
Qua xác minh cái trường hợp này, chúng tôi cũng xuống gặp trực tiếp công dân và xác minh các cái điện thoại đã gọi đến công dân thì được biết là các cái số điện thoại của gọi điện đến thì hoàn toàn là đã thuê bạ.
Là hiện là không liên lạc được.
Thì khẳng định đây là các đối tượng gọi điện giả danh các lực lượng cơ quan công an để lừa đảo.
Tại một số địa phương đã ghi nhận trường hợp người dân bị lừa đảo.
Theo đó, đối tượng đã tạo ra các phần mềm tài khoản VNeID giả mạo, sau đó giả danh công an, yêu cầu người dân cài đặt.
Sau khi chiếm đoạt quyền kiểm soát di động, bao gồm cả đọc dữ liệu cá nhân và đọc tin nhắn chứa mã OTP, đối tượng kiểm soát được ứng dụng tài khoản ngân hàng trên điện thoại của người dân.
Và sau đó thực hiện lệnh chuyển tiền.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Bộ Công an đã đưa ra khuyến cáo người dân chỉ cài đặt ứng dụng VNeID từ nguồn chính thống trên App Store đối với hệ điều hành iOS và CH Play đối với hệ thống điều hành Android.
Tuyệt đối không cài đặt ứng dụng VNeID từ nguồn ngoài trên các trang web, kho ứng dụng không chính thống, từ các đường link lạ.
Và việc cập nhật sửa đổi thông tin công dân phải đến trực tiếp cơ quan công an.
Cả thông tin khi có yêu cầu chỉnh sửa.
Cập nhật vào cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Đầu tiên đều phải xuất phát từ yêu cầu nguyện vọng của công dân.
Không xuất phát từ nhu cầu nguyện vọng của bất kỳ một cái tổ chức hay là cá nhân đoàn thể nào.
Cái thứ hai, việc cập nhật, hiệu chỉnh, sửa đổi thông tin trong cơ sở dữ liệu dân cư hiện nay cũng đang phân cấp.
Chỉ có cấp cơ sở, đó là công an các phường, xã, thị trấn có thể là cập nhật chỉnh sửa.
Khi đó người dân phải đến trụ sở.
Cung cấp những thông tin thay đổi.
Của mình và phải có xác nhận của công an cơ sở.
Bộ Công an cũng đã có chỉ đạo công an các cấp đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến từng nhà, gặp từng người để chính người dân hiểu đúng, hiểu rõ về VNeID.
Qua đó nâng cao ý thức cảnh giác, sớm nhận diện được các thủ đoạn lừa đảo giả danh cơ quan công an cài đặt và kích hoạt định danh điện tử.
Sử dụng cái VNeID này của cá nhân thì theo quan điểm của tôi là trước tiên là mình phải tự giữ mình.
Những cái thông tin của cá nhân.
Trừ trường hợp cần thiết ở các cơ quan chức năng chính thống thì chúng ta sẽ cung cấp các thông tin này.
Vừa là công an vừa là trên tổ dân phố cũng thông báo lên các cái chương trình lừa đảo đấy.
Thì là mọi chị em cũng như là người dân đều nắm bắt được và đều cảnh giác.
Thì nói chung là ở cái tổ này thì cũng chưa có trường hợp nào mắc.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo trường hợp công dân chưa cài đặt kích hoạt tài khoản định danh điện tử VNeID có thể đến cơ quan công an để được trực tiếp hướng dẫn.
Nếu nhận được những cuộc gọi nghi vấn, phải liên hệ cảnh sát khu vực hoặc cơ quan công an gần nhất để được hướng dẫn.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Thưa quý vị, theo ghi nhận của các sàn giao dịch việc làm thì các phiên giao dịch từ đầu năm đến nay ghi nhận số lượng người lao động nhảy việc sau Tết giảm.
Và các doanh nghiệp thì ngày càng chú trọng đến môi trường làm việc, thu nhập, đãi ngộ.
Để giữ chân người lao động, từ đó phần nào kéo giảm tình trạng nhân sự nhảy việc sau Tết năm nay.
Theo báo cáo của Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội, số doanh nghiệp và người lao động quay trở lại làm việc sau Tết là chiếm tỷ lệ rất lớn, trên 90%.
Các đơn vị địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến thị trường lao động, thực hiện các giải pháp nhằm thu hút người lao động quay trở lại làm việc, rà soát nhu cầu tuyển dụng lao động.
Đặc biệt là các doanh nghiệp FDI, các ngành sử dụng nhiều lao động hiện nay như là may mặc, giày da, sản xuất gỗ.
Để có phương án kết nối cung cầu, kết nối người lao động với người sử dụng lao động có nhu cầu, tăng tần suất tổ chức các phiên giao dịch việc làm.
Ưu tiên các phiên giao dịch việc làm trực tuyến, hỗ trợ người lao động khi tham gia giao dịch việc làm.
Cơ quan thuế sẽ thực hiện các biện pháp cưỡng chế, trong đó sẽ xem xét hoãn tạm thời xuất cảnh đối với những người bán hàng thương mại điện tử hay còn gọi là bán hàng online chưa hoàn thành nghĩa vụ thuế.
Hiện người bán hàng online cần đóng thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập cá nhân nếu có doanh thu từ kinh doanh trực tuyến trên 100 triệu đồng mỗi năm.
Tuy nhiên, cơ quan thuế không dễ quản lý đầy đủ nguồn thu, xác định đối tượng nộp thuế. Do vậy, để siết chặt quản lý thu thuế từ thương mại điện tử.
Biện pháp cấm xuất cảnh với người nộp thuế chưa hoàn thành nghĩa vụ là giải pháp cụ thể để chống thất thu thuế từ thương mại điện tử trong giai đoạn tới.
Theo đánh giá của các ngành chức năng thì vụ lúa đông xuân.
Năm 2023 2024, nông dân Tiền Giang đã trúng mùa.
Tuy nhiên, giá lúa hàng hóa đang xuống nhanh nên nông dân đã bị giảm lãi.
Theo ghi nhận, nhiều nơi thương lái chỉ đồng ý mua với giá là 7.700 đồng mỗi kg, mỗi tạ lúa là hơn 20 kg, nông dân mất hơn 20.000 đồng.
Nếu so với năng suất lúa đạt 80 tạ trên một hectare, 400 dạ lúa một hectare thì số tiền mất do giá lúa là giảm rất lớn.
Trong khi vụ đông xuân năm 2023 2024, nông.

Trước mắt địa phương đã thu hoạch đầu vụ được gần 2.000 hecta, năng suất bình quân đạt 71 tạ trên một hecta.
Hiện nay, tỉnh đang khẩn trương thu hoạch dứt điểm nhằm phòng tránh thiên tai, hạn mặn, đảm bảo sản lượng lúa hàng hóa.
Dự kiến cả vụ sẽ là trên 315.000 tấn.
Thưa quý vị, từ việc quan tâm đến phát triển nông nghiệp theo hướng hữu cơ.
Những năm gần đây, tại huyện Tứ Kỳ của tỉnh Hải Dương đã có nhiều mô hình sản xuất không chỉ mang lại hiệu quả kinh tế cao cho người dân mà còn góp phần bảo vệ môi trường.
Thời điểm trước năm 2023, xã An Thanh cải tạo được hơn 170 hectare đất ruộng để khai thác rươi, cáy và sản xuất lúa hữu cơ.
Phát huy tiềm năng thế mạnh và tính đặc thù riêng có, địa phương này tiếp tục mở rộng, đến nay đạt hơn 200 hectare.
Với 300 hộ tham gia sản xuất lúa hữu cơ.
Năm 2024 thì định hướng là chúng tôi vẫn tiếp tục vận động nhân dân mở rộng diện tích và kết hợp giữa cấy lúa theo quy trình hữu cơ.
Kết hợp với khai thác con dươi con cái, mở rộng diện tích, thậm chí là có những diện tích ngoài khu vực vùng quy hoạch. Đấy, vì là nó đem lại cái hiệu quả kinh tế rất là cao.
Thế và hiện nay thì chúng tôi cũng đang đề nghị với Ủy ban huyện, Ủy ban tỉnh là tạo điều kiện hỗ trợ.
Đầu tư xây dựng cải tạo lại cái hệ thống cống Đa Vang cùng với một số hệ thống trong nội đồng để thuận tiện cho việc tiêu thoát nước.
Để thuận tiện cho cái việc phát triển hơn nữa cái diện tích lúa hữu cơ kết hợp với khai thác con riêng cái đem lại hiệu quả kinh tế cao hơn.
Tứ Kỳ là địa phương đi đầu của tỉnh Hải Dương trong phát triển nông nghiệp hữu cơ, cả về quy mô lẫn diện tích, như ở các xã An Thanh, Quang Trung, Chí Minh.
Định hướng sản xuất nông nghiệp hữu cơ của Tứ Kỳ là xây dựng vùng lúa hữu cơ.
Gắn với khai thác rươi cái tự nhiên, phấn đấu đến năm 2025 sẽ có hơn 600 hectare được canh tác hữu cơ.
Ngoài cây lúa, nông dân trong huyện cũng trồng 100 hectare chuối hữu cơ gắn với xuất khẩu.
Thực tế cho thấy canh tác hữu cơ đang mang lại giá trị cao với đầu ra ổn định.
Điểm khác biệt trong sản xuất hữu cơ của Tứ Kỳ so với địa phương khác trong tỉnh là huyện đang hướng đến sản phẩm nông nghiệp hữu cơ hàng hóa.
Hàng năm, Ủy ban nhân dân huyện đều có chính sách hỗ trợ giống.
Chế phẩm sinh học, tập huấn kỹ thuật cho các hộ trong vùng sản xuất lúa.
Theo hướng hữu cơ để cải tạo diện tích canh tác, tạo thuận lợi kết hợp khai thác rươi cái tự nhiên.
Việc liên kết sản xuất và xây dựng thương hiệu cho nông sản hữu cơ Tứ Kỳ cũng được duy trì và mở rộng.
Đối với sản phẩm sản xuất hữu cơ thì chúng tôi sẽ tập trung mở rộng diện tích.
Trong đó là tập trung mở rộng 70 hecta diện tích tại các xã An Thanh, Quang Trung và Nguyên Giáp.
Và đối với các sản phẩm này thì chúng tôi sẽ tập trung để kết nối với các công ty.
Các cái doanh nghiệp để thực hiện cái việc tạo cái chuỗi cung ứng cho cái sản phẩm hữu cơ này.
Cung cấp cho thị trường để thực hiện cái nâng cao cái giá trị trong cái sản xuất.
Thứ ba thì đối với các sản phẩm hữu cơ của chúng tôi.
Chúng tôi tiếp tục tập trung chế biến sâu để chúng ta tạo ra cái nâng cao cái giá trị cho sản phẩm.
Việc khai thác, bảo tồn đặc sản rươi cái kết hợp với sản xuất nông nghiệp hữu cơ ở huyện Tứ Kỳ.
Không chỉ mang lại hiệu quả kinh tế cao mà còn góp phần bảo vệ môi trường.
Sức khỏe của người dân, duy trì hệ sinh thái đồng ruộng, sinh vật thủy sinh phát triển bền vững.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay Thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin.
Tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam. Kim Thạch xin kính chào quý vị đến với tin.
Kinh tế phương Nam. Kính thưa quý vị, sau nhiều nhịp giằng co khốc liệt, những ngày qua phần lớn thời gian giao dịch chìm trong sắc đỏ.
VN Index có xu hướng phục hồi về cuối phiên và trước khi bước vào phiên chỉ số chính vượt trở lại mốc tham chiếu.
Tuy nhiên thì đà tăng không được bảo toàn, VN Index đóng cửa giảm nhẹ khi nhóm vốn hóa lớn hạ độ cao.
Thiếu vắng các trụ cột dẫn dắt.
Dù ghi nhận sắc xanh áp đảo, nhưng nhóm ngân hàng chưa tìm được sự đồng thuận, biên độ tăng đóng góp còn khiêm tốn.
VID, CTG, TPP, STB, VPP lọt nhóm dẫn dắt thị trường, nhưng mức đóng góp đều dưới 0,5.
TPP dẫn đầu đà tăng của nhóm ngân hàng tăng 4%, còn STB ghi nhận thanh khoản cao nhất thị trường.
Hơn 1.405 tỷ đồng.
STB đồng thời là cổ phiếu được khối ngoại mua ròng nhiều thứ hai toàn sàn, trị giá 191 tỷ đồng, chỉ xếp sau MSB 481 tỷ đồng.
Giao dịch gia tăng tại STB trong bối cảnh cổ phiếu ngân hàng được quan tâm với những thông tin liên quan việc đấu giá khu công nghiệp Phong Phú.
Trên HOSE, sự phân hóa diễn ra rõ rệt với 262 mã giảm và 239 mã tăng.
Các ngành vốn hóa lớn có sức ảnh hưởng như bất động sản, chứng khoán.
Xây dựng đều ghi nhận sắc đỏ áp đảo.
Một số nhóm cổ phiếu nhỏ giao dịch có phần tích cực hơn, sắc xanh chiếm ưu thế trong ngành bảo hiểm với PVI, BMI, MIG cùng tăng giá.
Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ Tp Hcm vừa đề xuất Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm thay thế đèn giao thông.
Kết nối về trung tâm điều khiển quản lý như tuyến đường quanh sân bay Tân Sơn Nhất.
Qua khảo sát, Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ tp hcm.
Đề xuất thay thế đèn tín hiệu, đồng thời kết nối về Trung tâm Quản lý điều hành giao thông đô thị tp hcm.
Quản lý thông minh thêm 16 chốt đèn giao thông.
Hiện nay những chốt này nằm ở các giao lộ lớn quanh sân bay Tân Sơn Nhất.
Và chu kỳ đèn được thiết lập sẵn tại các chốt chứ chưa thể điều khiển từ xa.
Trong đó có 7 vị trí gần cổng sân bay và 7 vị trí trên đường Trường Chinh dẫn vào khu vực này.
Hai vị trí còn lại là nút giao Úc Tịch, Nguyễn Thái Bình, quận Tân Bình và giao lộ An Sương.
Giáp quận 12 và huyện Hóc Môn.
Theo Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ tp hcm, hệ thống đèn tín hiệu giao thông.
Sau khi thay thế, sẽ kết nối về Trung tâm Quản lý Điều hành Giao thông Đô thị tp hcm.
Góp phần điều khiển tối ưu hóa dòng xe, nâng cao năng lực thông hành qua các nút giao thông.
Đây là một trong những giải pháp nhằm giải quyết một phần tình trạng ủng ứ giao thông.
Khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, thời gian hoàn thành trong quý 2.
Trước đó, các đơn vị cũng đã đề xuất nhiều giải pháp công trình và phi công trình.
Để giảm ủng tắc cửa ngõ sân bay Tân Sơn Nhất, giúp người dân đi lại vận chuyển dễ dàng hơn.
Dự kiến 70% mặt bằng sẽ được bàn giao cuối tháng 11 năm 2024 để khởi công hai đoạn dự án.
Vành đai 2 trên địa bàn thành phố.
Thủ Đức, Tp Hcm và thông tin được công bố tại hội nghị triển khai kế hoạch.
Thực hiện công tác bồi thường, giải phóng mặt bằng và tái định cư phục vụ đầu tư xây dựng.
Đường vành đai 2 trên địa bàn thành phố Thủ Đức do Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức tổ chức.
Hiện Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo tổ chức khởi công hai dự án.
Trong tháng 12 2024. Trên cơ sở đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức dự kiến.
Phấn đấu hoàn tất các công tác bồi thường, hỗ trợ tái định cư để đảm bảo đến ngày 30 tháng 11.
Sẽ bàn giao 70% mặt bằng.
Để thực hiện được việc này thì chúng tôi dự kiến sẽ thực hiện rất nhiều cái giải pháp mà chúng tôi cho rằng là.
Cần phải thực hiện một cách đồng bộ. Ví dụ như là chúng ta sẽ thực hiện cái việc kiểm đếm đo đạc.
Trước khi chúng ta ban hành thông báo thu hồi đất, chúng ta hôm nay triển khai là những ngày giáp Tết.
Nhưng các đơn vị tư vấn, Ủy ban nhân dân các phường đều có một cái cam kết là sẽ thực hiện dự án xuyên Tết. Chúng ta sẽ không nghỉ Tết.
Đối với cái dự án vành đai 2 này và với mục tiêu là đến tháng 3 chúng ta sẽ hoàn thành.
Cái việc trình duyệt cái dự án đối với hai đoạn vành đai 2.
Thì đây là một cái dấu mốc hết sức quan trọng để chúng ta kịp thời trình cho Hội đồng Nhân dân thành phố.
Hồ Chí Minh bố trí vốn vào giữa năm.
Rút kinh nghiệm từ dự án Vành đai 3, thành phố Thủ Đức sẽ thực hiện chuyển đổi số toàn diện.
Từ đầu và sẽ được quản lý hoàn toàn trên nền tảng số, đảm bảo chính xác cũng như tiết kiệm.
Thời gian, nâng cao năng suất lao động trong công tác bồi thường.
Tập trung để thực hiện thành lập cái hội đồng bồi thường, rồi thực hiện về cái xây dựng và thẩm định.
Cái hệ số điều chỉnh giá đất để đảm bảo sát với cái giá thị trường.
Trên cơ sở mà hiện nay là đã được ủy quyền cho Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Để chủ động thì cũng rất mong thành phố Thủ Đức cũng sẽ tiếp tục phát huy.
Và trên cơ sở đó thì Sở Tài nguyên Môi trường cũng như Hội đồng thẩm định bồi thường.
Thành phố cũng sẽ có cái hướng dẫn để đảm bảo được các cơ chế chính sách phù hợp nhất.
Với cái tình hình của cái địa bàn mà có rất đông các hộ dân mà lại chủ yếu là đất ở.
Năm 2023, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã ký quyết định ủy quyền.
Cho Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện quyết định giá đất cụ thể.
Và thành lập hội đồng thẩm định giá đất để tính tiền bồi thường khi nhà nước thu hồi đất.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Bùi Xuân Cường mong muốn thành phố Thủ Đức.
Sẽ áp dụng hiệu quả thẩm quyền trên để giải quyết nhanh, sớm bàn giao mặt bằng các dự án cho chủ đầu tư.
Box Office Việt Nam thống kê, sau 11 ngày công chiếu, bộ phim Mai đã chạm đến cột mốc doanh thu là 400 tỷ đồng.
Đây là kỷ lục phòng vé chưa từng có tiền lệ đối với một bộ phim Việt Nam.
với các kỷ lục phòng vé chưa từng có tiền lệ
400 tỷ đồng sau 11 ngày chiếu, phim Việt chiếu Tết Mai chính thức đổ xô các kỷ lục.
Của phim Nhà bà nữ và bố già về tốc độ bán vé, tỷ lệ lấp đầy rạp.
Trước đó, bộ phim Nhà bà nữ cần 14 ngày, bộ phim Bố già mất đến một tháng để đạt đến con số 400 tỷ đồng doanh thu.
Bộ phim Mai đã và đang làm nên nhiều kỳ tích cho thị trường điện ảnh Việt Nam.
Kể từ ngày công chiếu đến nay, phim luôn đứng top 1 phòng vé.
Bỏ xa doanh thu bộ phim Việt công chiếu trong cùng mùng Tết là phim Gặp lại chị Bầu.
Hiện tại với hơn 68 tỷ đồng và hàng loạt phim nước ngoài như Gia đình và Điệp viên Mã.
Trắng, Madame Web, Cún cưng đại náo nhà hát.
Công chiếu vào mùa 1 Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, tức ngày 10 tháng 2 dương lịch.
Ngay ngày đầu tiên, phim Mai đã thu về gần 22 tỷ đồng.
Đến ngày 13 tháng 2, tác phẩm cán mốc doanh thu 100 tỷ đồng.
Nhưng kỷ lục nối dài sau đó của phim Mai là đạt doanh thu 200 tỷ đồng sau hơn 5 ngày công chiếu.
tỷ đồng sau 6 ngày trình chiếu.
Hiện tại bộ phim có sự góp mặt của Phương Anh Đào Tuấn Trần vẫn đang tiếp tục được công chiếu.
Nên hoàn toàn có thể đạt đến mức doanh thu 500 tỷ đồng.
Để trở thành bộ phim Việt Nam có doanh thu cao nhất mọi thời đại.
Trong thời gian tính từ ngày 8 tháng 2 đến ngày 14 tháng 2 năm 2024.
Trên phạm vi toàn quốc có hơn 1.000 doanh nghiệp Việt Nam tham gia xuất nhập khẩu hàng hóa.
Tổng cục Hải quan công bố, tính từ ngày 8 tháng 2 đến 14 tháng 2.
Trên phạm vi toàn quốc có hơn 1.000 doanh nghiệp Việt Nam.
Tham gia xuất nhập khẩu hàng hóa, tổng trị giá đạt 1,41 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, tổng trị giá xuất khẩu hàng hóa đạt 730 triệu đô la Mỹ.
Gần 75% trong số này là các mặt hàng là điện thoại và máy vi tính.
Hàng điện tử và linh kiện, tương ứng gần 550 triệu đô la Mỹ.
Hàng hóa của Việt Nam đã xuất khẩu sang tất cả 77 nước, vùng lãnh thổ.
Trong đó, xuất khẩu nhiều nhất sang thị trường Hoa Kỳ với trị giá hơn 220 triệu đô la Mỹ.
Chiếm hơn 30% tổng trị giá xuất khẩu trong dịp Tết.
Tiếp theo là Trung Quốc với hơn 186 triệu đô la Mỹ, chiếm hơn 25.
Hàn Quốc với hơn 71 triệu đô la Mỹ chiếm gần 10%.
Trong khi đó, các doanh nghiệp nhập khẩu tổng cộng 680 triệu đô la Mỹ.
Chủ yếu là máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện với gần 430 triệu đô la Mỹ.
Trong đó, hàng hóa nhập khẩu nhiều nhất có xuất xứ từ Hàn Quốc với trị giá gần 239 triệu đô la Mỹ.
Chiếm hơn 35%.
Tiếp theo là Trung Quốc với hơn 196.
một trăm chín mươi sáu triệu đô la mỹ chiếm hai mươi chín
Kính thưa quý vị, IMO vi sinh vật bản địa là loại chế phẩm sinh học được tạo ra.
Từ các nguyên liệu có sẵn tại địa phương.
Và hiện nhiều nông dân ở Đồng Nai đang ứng dụng IMO trong trồng trọt cho năng suất cao.
Chất lượng tốt và phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Đây là nông dân Thang Văn Tú ở ấp Thuận Hòa, xã Sông Thao.
Trảng Bom và khu vực pha trộn IMO của ông.
Ông Tú làm IMO từ các phế phụ phẩm nông nghiệp.
Các chế phẩm sau đó dùng bón cho vườn bưởi của gia đình.
Đây là kết quả. Vậy IMO là gì? Cái.
Bây giờ trước tiên mình hiệu quả nhất là chỉ có bờ họ.
Cái bò hòn là nó áp dụng cho bên nông nghiệp là mình sử dụng được rất là nhiều.
Thứ nhất là mình làm cái chất tẩy rửa, điển hình như là tẩy rửa rong rêu.
Rồi trong khi rồi là kết hợp cho.
Phân bón để nó giúp là bám dính cho cái phân bón của mình.
Mà thời gian gần đây á thì có một cái loài mà gọi là diệp vảy á.
Thì chính vì cái con dẹp bậy này thì cái bồ hòn này cộng với cái dầu ăn.
Nó tạo ra một cái chất bám dính và thẩm thấu.
Và cộng với thuốc bảo vệ thực vật là trong khi nó rất là hiệu quả.
IMO là viết tắt của Indigenous Microorganism.
Tức vi sinh vật bản địa.
Là loại chế phẩm sinh học được tạo ra từ các nguyên liệu có sẵn tại địa phương bằng phương pháp ủ lên men.
Trong IMO có chứa nhiều loại vi sinh vật có lợi cho cây trồng và vật nuôi.
Giúp tăng khả năng hấp thu dinh dưỡng, hỗ trợ hệ miễn dịch tăng sức đề kháng cho động thực vật.
Chưa hết, IMO còn có khả năng trị một số loại sâu rệp gây hại cho cây.
Như vườn bưởi của bà Năm bị rệp vảy tấn công.
Nhưng nhờ IMO bồ hòn của ông Tú để hỗ trợ xanh tốt trở lại.
IMO là em Tú đem lại là pha thuốc vô là cho chị xịt.
Kỳ này xịt 3 kỳ, mới có 3 kỳ thôi.
Tính tuần này á, thì lại xịt cái cây.
Tại vì nó chết rồi, thấy nó đẹp lại rồi.
Xịt cái cây cho nó bóng láng cái cây luôn.
Tại vì nó bán quá trời vô cái cây rồi.
Nó bị màu tím cái đen thùi lùi luôn.
Được đẹp cây rồi.
Bây giờ tính tuần này chủ nhật là xịt lại.
Mới xịt có 3 kỳ thôi.
Đầy đẹp bây giờ được cái bưởi được đẹp, xanh đẹp lại, chị mừng quá.
Đó là những kết quả tích cực sau một thời gian dài.
Nông dân Thang Văn Tú tham gia các lớp tập huấn học lý thuyết.
Và thực hành về IMO từ căn bản đến nâng cao.
Trong hợp tác xã thì có anh Thang Văn Tú thì cũng là thành viên của hợp tác xã.
Chứ anh là người.
Hợp tác xã là chứ ứng dụng cái mô hình IMO đầu tiên.
Để chứ áp dụng cho vườn của anh và chứ một số vườn của xã viên.
Thì hiện nay thì cái công nghệ ứng dụng IMO thì chứ.
Trên áp dụng trên cây bưởi với cây sầu riêng của anh Thang Văn Tú.
Thì chứ đã là chứ giúp cho anh là chứ có cái.
Một cái vườn bưởi là chứ đạt chứ có chất lượng cao.
Vậy chứ không có sử dụng quá nhiều về chứ.
Thuốc bảo vệ thực vật.
Hiện tại thì cái mô hình này theo như là mình nhận định thì là.
Rất là phù hợp với địa phương.
Bởi vì ngoài sản phẩm bán ra thì sẽ còn có phế phụ phẩm.
Thì tận dụng cái phế phụ phẩm đó lợi cho người nông dân, giảm bớt cái chi phí phân bón đầu.
Giảm bớt cái đầu vào và tăng thu nhập lên cho người dân.
Và hiện tại thì ngoài sử dụng ra làm phân bón ra thì còn có thể là làm cho cái cây.
Nó diệt được trứng của rầy sâu nè bám vào trong thân cây.
Và hiện tại thì cây phát triển rất là tốt như hiện tại trong nhà của anh Tú đây.
Và lân cận đây có vài vườn mà anh Tú đã hỗ trợ cho bà con sử dụng cái.
Với phụ phẩm để làm mô này mà áp dụng cho cây trồng của mình và mang lại hiệu quả.
Với phương pháp IMO, ông Tú tiết giảm được 90% chi phí so với lối canh tác cũ dùng nhiều phân hóa học.
Năng suất thu hoạch bưởi ổn định từ 25 đến 35 tấn mỗi hectare.
Vừa đảm bảo được chất lượng vị ngọt tự nhiên, ngoài ra còn giúp cải tạo đất, bảo vệ môi trường.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.